trong việc hỗ trợ các chính sách để làm sao có thể giảm thiểu vật tư các sản phẩm nhựa một lần

nói như vậy có nghĩa là chúng ta cũng đã đề ra những giải pháp hết sức cụ thể
nhưng nếu nhìn vào thực tế thì rõ ràng là những vật phẩm nhựa vẫn đang được sử dụng rất nhiều hằng ngày trong ngành y tế

Vậy phải chăng là khi mà triển khai thì chúng ta gặp những khó khăn ạ? Trước hết là.
Vấn đề thói quen, hành vi của cán bộ nhân viên y tế cũng như là người dân trong vấn đề sử dụng các cái sản phẩm dùng một lần và túi lông khó phân hủy.
Nhưng vấn đề thứ hai nữa là giảm thiểu cái sử dụng thì chúng ta phải quan tâm đến vấn đề là giảm thiểu cái sự cung ứng.
Thì làm sao phải giảm thiểu cái lượng chất thải nhựa hoặc là các đồ dùng vật dụng sử dụng một lần hoặc ni lông khó phân hủy.
Và đồng thời là cũng phải có cái cơ chế để khuyến khích, hỗ trợ cho các doanh nghiệp này để chuyển đổi.
Các cái sản xuất sang các cái sản xuất các cái vật tư thiết bị thân thiện môi trường.
Thế nhưng mà liệu chúng ta có những cái quy chế cụ thể về việc xử lý vi phạm cam kết sử dụng đồ nhựa hay là xử lý rác thải nhựa trong y tế hay không?
Hiện nay thì cho đến tới nay chúng ta chưa có cái chế tài hoặc là những cái quy định cụ thể trong vấn đề xử lý vi phạm.
Thực tế thì để làm vấn đề này thì chúng ta thấy một cái rào cản, đó là vấn đề thói quen, đấy là nhận thức hành vi của người dân.
Thì cái giai đoạn đầu tiên là chúng ta phải làm sao mà để người dân hoặc là những cái người tham gia là nắm được vấn đề, nhận thức được vấn đề, từ đó thay đổi cái thói quen, thay đổi hành vi.
Mà điều đó thì không phải ngày một ngày hai được.
Do vậy là cái việc các cái chế tài thì cũng phải có một cái lộ trình và phải có tính khả thi trong việc áp dụng.
Đồng thời với nó, đó là cái vấn đề mà cái chế tài đó thì tôi sẽ muốn hướng tới nhiều hơn về vấn đề là sản xuất, cung ứng và lưu thông.
Để làm sao chúng ta có cái lộ trình giảm thiểu dần và cũng như là cái việc mà khuyến khích hỗ trợ để làm sao có các cái sản phẩm thay thế sẵn có trên thị trường với cái giá thành phù hợp để người dân thể chấp nhận.
Nói như vậy thì ngành y tế có những đặt mục tiêu cụ thể như thế nào trong thời gian tới trong việc hạn chế sử dụng rác thải nhựa?
Chúng tôi sẽ xây dựng các lộ trình để giảm thiểu và tiến tới là thay thế hoàn toàn đối với sản phẩm nhựa dùng một lần có thể thay thế được.
Chỉ đạo để làm sao cái việc mà các cơ sở y tế thực hiện tuân thủ đúng.
Các chỉ định, thực hiện đúng cái hướng dẫn hoặc là sử dụng thuốc hợp lý và giảm thiểu các cái mũi tiêm và tăng cường sử dụng các cái thuốc bằng đường uống nếu có thể.
Cũng như là chúng tôi áp dụng các cái công nghệ tiên tiến thân thiện môi trường hoặc các giải pháp kỹ thuật để làm sao có thể là thay thế hoặc là tiết kiệm các cái sử dụng các cái vật tư y tế.
Ví dụ như là trong cái khu vực chẩn đoán hình ảnh.
Chúng tôi thì áp dụng công nghệ số và giảm thiểu in các phim nhựa.
Và đối với trong lĩnh vực quản lý chất thải thì chúng tôi sẽ áp dụng các công nghệ thân thiện môi trường, thay thế công nghệ đốt bằng công nghệ không đốt.
Chỉ đạo giám sát tăng cường cái việc mà phân loại, thu gom triệt để cái chất thải nhựa để chuyển tới nơi hoặc cái cơ sở xử lý và tái chế.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc triển khai các biện pháp một cách đồng bộ từ trung ương đến địa phương.
Từ các bệnh viện đến các cơ sở khám chữa bệnh trong việc giảm thiểu sử dụng rác thải nhựa là điều vô cùng cần thiết.
Bên cạnh đó thì có lẽ cũng cần có những quy trình quản lý việc sử dụng cũng như là sử dụng rác thải nhựa thật chặt chẽ.
Để có thể từng bước xây dựng bệnh viện xanh, sạch đẹp và thân thiện với môi trường theo đúng chủ trương của Bộ Y tế trong nhiều năm nay.
Và đến đây thì phần bình luận của tôi cũng xin phép được kết thúc.